Đêm qua, khu vực vùng núi Bắc Bộ đã có mưa vừa mưa to và dông, có nơi mưa rất to, gây sạt lở đất đá, gây thiệt hại về người và tài sản tại Hà Giang.
Sang tối và đêm nay, vùng núi Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông rải rác, nhưng thời gian mưa không kéo dài và lượng mưa thì ít hơn.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở đất đá ở vùng đồi núi vẫn còn, vì vậy người dân tại đây cần chú ý đề phòng.
Từ ngày mai đến ngày 8 tháng 7, các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ chủ yếu chịu ảnh hưởng bởi rìa phía đông nam của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Do vậy, toàn khu vực ngày có nắng nhiều với cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian là từ 11 giờ trưa đến 17 giờ chiều với nền nhiệt độ cao nhất ở mức là 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Vùng áp thấp nóng từ phía Tây cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh duyên hải miền Trung, cộng với hiệu ứng phơn nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Bình Định và Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ là 35 ba 38 độ, có nơi trên 39 độ, kèm theo độ ẩm không khí giảm thấp nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn rất cao.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì nhiệt độ thấp hơn phần phía Bắc khi phổ biến ở mức là 32 ba mươi 35 độ và về chiều tối có mưa rông ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết không biến động nhiều, trời tiếp tục có nắng, nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều đạt ở mức là 28 ba 31 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và ở mức là 30 ba mươi ba độ tại khu vực Nam Bộ, có nơi là trên 34 độ.
Mưa rông xuất hiện rải rác về lúc chiều tối, cục bộ có mưa rông mạnh, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, có gió hướng Nam là chính và hoạt động ở mức trung bình.
Cùng thời tiết ít mưa nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Tại đây thì có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm ở mức là 4 đến 10 km trong mưa. Trong cơn dông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2, nhiệt độ từ.